Cục Quản lý Thị trường thành phố Đà Nẵng vừa khuyến cáo các cá nhân, tổ chức sản xuất kinh doanh.
Cung ứng các dịch vụ hàng hóa thiết yếu trên địa bàn, phải tuân thủ nghiêm ngặt các biện pháp ngăn ngừa.
Việc tập trung đông người trong quá trình hoạt động kinh doanh, cung cấp dịch vụ.
Đối với các trường hợp vi phạm sẽ bị Cục Quản lý Thị trường thành phố xử nghiêm theo quy định của pháp luật.
Phạt tiền từ 5 đến 10 triệu đồng đối với các hành vi không thực hiện quyết định áp dụng biện pháp tạm đình chỉ.
Hoạt động của cơ sở dịch vụ ăn uống công cộng có nguy cơ làm lan truyền dịch bệnh tại vùng có dịch.
Không thực hiện quyết định áp dụng biện pháp hạn chế tập trung đông người.
Hoặc tạm đình chỉ hoạt động kinh doanh, dịch vụ tại nơi công cộng.
Phạt tiền từ 2 đến 30 triệu đồng đối với hành vi không thực hiện quyết định cấm tập trung đông người.
Tại vùng đã được ban bố tình trạng khẩn cấp về dịch bệnh.
Cục Quản lý Thị trường thành phố cũng công bố đường dây nóng 24/7 0903 502 480.
Tiếp nhận thông tin tố giác từ người dân.
Và doanh nghiệp về các hành vi vi phạm lợi dụng dịch COVID-19 để đầu cơ hàng hóa.
Găm hàng, tăng giá thu lợi bất chính.